Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang điều tra truy bắt đối tượng cướp giật máy quay phim.
Của một phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai khi đang ngồi chờ xe.
Trước cổng trung cư phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, sáng ngày 12 tháng 4, nam phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai.
Để chiếc túi sách trước mặt, ngồi ở cổng trung cư Nguyễn Ái Quốc, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa.
Thì bất ngờ có người mặc áo khoác đen đi xe máy áp sát giật chiếc túi.
Nạn nhân đuổi theo nhưng không kịp, sự việc diễn ra trong vòng vài giây được camera an ninh ghi lại.
Qua trích xuất camera, cơ quan công an nhận định trước khi thực hiện vụ cướp này.
Đối tượng đã nhiều lần đi qua lại trước khu vực này để quan sát trước khi thực hiện hành vi phạm tội.